Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo lần thứ nhất quy hoạch tổng thể về năng lượng quốc gia.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Đặng Hoàng An, thực hiện lập quy hoạch, Bộ Công Thương đã rà soát.
Tổng hợp báo cáo chính phủ các công tác chuẩn bị, lựa chọn các đơn vị tư vấn.
Đến nay, các đơn vị đã hoàn thành 5 chương đầu tiên của quy hoạch này.
Dự kiến quy hoạch gồm 14 chương, chia làm 4 phần, gồm phần 1 là hiện trạng năng lượng quốc gia.
Và kết quả thực hiện quy hoạch. Phần 2 là tình hình và dự báo phát triển kinh tế xã hội.
Và định hướng phát triển các phân ngành năng lượng. Phần 3 là phương án phát triển kết cấu hạ tầng năng lượng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Phần 4 là cơ chế, giải pháp và tổ chức thực hiện quy hoạch tổng thể về năng lượng.
Các cơ quan tư vấn đã báo cáo các nội dung thực hiện trong 5 chương đầu của đề án quy hoạch.
Đồng thời tham vấn ý kiến đóng góp của các bên liên quan, các bộ ngành, các viện nghiên cứu, các tổ chức quốc tế.
Để đánh giá hiện trạng ngành năng lượng được đầy đủ, khách quan và củng cố các phương pháp.
Các luận chứng trong việc lập quy hoạch tổng thể năng lượng quốc gia.